Hãng thông tấn TASS ngày 28 tháng 3 dẫn một nguồn tin từ cơ quan thực thi pháp luật tại Nga cho hay.
Bốn nghi phạm trực tiếp tham gia vụ khủng bố ở khu phức hợp Gloucester City Hall.
Tại vùng ngoại ô Moscow có sử dụng chất cấm vào hôm đó.
Cả bốn tên này đều sử dụng ma túy vào ngày chúng gây ra vụ khủng bố.
Cảnh sát đang phân tích xem đó là loại ma túy nào.
Cũng theo nguồn tin này, không loại trừ khả năng bốn nghi phạm sử dụng ma túy trong nhiều ngày trước khi ra tay.
Trang tin trực tuyến Baza của Nga ngày 28 tháng 3 cũng dẫn một nguồn tin giấu tên được cho là có thông tin nội bộ.
về cuộc điều tra vụ khủng bố cho biết, dấu vết của một loại thuốc lạ giúp không sợ hãi.
Được tìm thấy trong các mẫu máu của bốn nghi phạm.
Trang Baza đăng tải. Tất cả nghi phạm đều có chất hướng thần trong máu khiến chúng bị ảo giác.
Báo cáo tương tự cho biết các đối tượng khủng bố đã đến phòng hòa nhạc này ít nhất ba lần.
Vào các ngày mùng 7 tháng 3, mùng 10 tháng 3 và 14 tháng 3 trước vụ tấn công trong ngày 22 tháng 3.
Trước đó, truyền thông cho biết một trong những người đàn ông đã bị chụp ảnh tại địa điểm này vào ngày 7 tháng 3.
Baza khẳng định hai lần tới phòng hòa nhạc, còn lại đều do một nghi phạm khác thực hiện.
Các nhà điều tra cũng đã xác định được một máy bơm xăng nơi nhóm này đổ xăng cho xe của họ một ngày trước vụ tấn công.
Các nghi phạm sử dụng cùng một phương tiện để đến trung tâm thương mại Crocus City Hall và rời đi khoảng 15 phút sau đó.
Cơ quan thực thi pháp luật Nga đã chặn và bắt các đối tượng ở vùng Bryansk.
Trong lúc cố tìm cách vượt biên sang Ukraine nhằm thoát khỏi sự truy đuổi.
Người đứng đầu cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB cáo buộc. Theo các quan chức Nga,
Thủ phạm bị cáo buộc là những đối tượng Hồi giáo cực đoan, được tuyển dụng thông qua một cuộc trò chuyện trực tuyến.
Được điều hành bởi một nhánh của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, có trụ sở tại Afghanistan.
Các nhà điều tra Nga nghi ngờ rằng trái với các tuyên bố của IS về trách nhiệm thực hiện hành động khủng bố.
Một bên khác, chẳng hạn như cơ quan tình báo Ukraine, có thể đứng đằng sau âm mưu này.
Cho đến nay, Ukraine vẫn kiên quyết bác bỏ nước này có liên quan đến vụ xả súng và nổ hàng loạt trên.
Hôm 23 tháng 3, ông Mykhailo Podolyak, người phát ngôn của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky,
Tuyên bố rằng Kiev không liên quan đến vụ tấn công khủng bố đẫm máu gần thủ đô Moscow vào tối ngày 22 tháng 3.
Bộ Ngoại giao Ukraine cũng đã phủ nhận nước này có liên quan đến vụ tấn công khủng bố trên.
Trước đó, Ủy ban điều tra Liên bang Nga hôm 28 tháng 3.
Thông báo đã bắt giữ một đối tượng bị cáo buộc hỗ trợ tài chính cho những kẻ tấn công phòng hòa nhạc hôm 22 tháng 3.
Trong một thông báo, Ủy ban điều tra Liên bang Nga nêu rõ.
Một nghi phạm khác liên quan đến việc tài trợ cho những kẻ khủng bố đã được xác định và bắt giữ.
Các nhà điều tra sẽ yêu cầu tòa án ra lệnh tiếp tục tạm giam đối tượng này.
Ngoài ra, thông báo cũng cho biết rằng đối tượng thực hiện vụ tấn công khủng bố.
Có mối liên hệ với những người theo chủ nghĩa dân tộc ở Ukraine.
Ủy ban cho biết, nhận định này được đưa ra sau quá trình điều tra, thẩm vấn những đối tượng thực hiện vụ tấn công.
Khám xét các thiết bị kỹ thuật thu giữ từ chúng và phân tích các giao dịch tài chính.
Ủy ban xác nhận thông tin rằng thủ phạm thực hiện hành động khủng bố đã nhận được khoản tài chính với giá trị đáng kể.
Bao gồm tiền mặt và tiền điện tử. Số tiền này được sử dụng để chuẩn bị thực hiện vụ tấn công.
Ủy ban điều tra Nga đưa ra thông tin trên sau vụ khủng bố xảy ra tại phòng hòa nhạc Crocus City Hall.
Ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga vào tối ngày 22 tháng 3 vừa qua, khiến 143 người thiệt mạng.
Nhà chức trách Nga cho biết 95 người vẫn được cho là mất tích trong vụ khủng bố kinh hoàng này.
Trước đó, giới chức Nga đã cho biết đã bắt giữ 11 đối tượng, trong đó có 4 đối tượng tình nghi trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị buộc tội khủng bố.
Theo đó, Mỹ cho biết nước này đã nhiều lần cảnh báo Nga rằng những kẻ cực đoan đang lên kế hoạch tấn công sự kiện đông người ở Moscow.
Trước khi vụ khủng bố nhà hát diễn ra. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby nói hôm 28 tháng 3.
Rõ ràng là nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng chịu hoàn toàn trách nhiệm về vụ tấn công kinh hoàng ở Moscow tuần trước.
Thực tế, Mỹ đã cố gắng giúp ngăn chặn vụ khủng bố và Điện Kremlin biết điều này.
Ông Kirby cho biết, Mỹ đã phát cảnh báo từ trước cho chính quyền Nga về khả năng xảy ra các cuộc tấn công cực đoan.
Tại các buổi hòa nhạc, tụ tập đông người ở Moscow.
Theo ông Kirby, Mỹ còn gửi cả văn bản cảnh báo tới Nga lúc 11 giờ 15 hôm 7 tháng 3.
Phát biểu của ông Kirby được đưa ra ngay sau khi Ủy ban điều tra Nga tuyên bố đã phát hiện bằng chứng cho thấy.
Bốn tay súng tấn công nhà hát ngoại ô Moscow có liên quan tới Ukraine.
Nga nói các tay súng có liên hệ với những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine và đã nhận tiền mặt, tiền điện tử từ Ukraine.
Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng gọi tuyên bố trên của Nga là vô nghĩa.
Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris trước đó cũng đã nói rằng không có bằng chứng cho thấy Ukraine liên quan.
Vụ tấn công nhà hát Nga. Nga chưa xác nhận họ có nhận được cảnh báo từ phía Mỹ hay không.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova hôm 27 tháng 3 nói việc phiến quân IS đủ khả năng tấn công khủng bố.
Nhà hát nước này là điều cực kỳ khó tin. Bà Zakharova cho rằng phương Tây đã vội vã truy trách nhiệm cho IS.
Như một cách để trách những lời quy kết, nhắm vào Ukraine cùng các nước ủng hộ Kiev.
Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 25 tháng 3 thừa nhận những kẻ Hồi giáo cực đoan đứng sau vụ tấn công nhà hát Crocus.
Nhưng vẫn đặt câu hỏi về vai trò của Ukraine.
Cũng như lý do các tay súng tìm cách chạy sang Ukraine sau khi gây án.
Tuy nhiên, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko sau đó đã đưa ra thông tin trái ngược.
Ông cho biết các tay súng ban đầu tìm cách vào Belarus nhưng nhận ra các tuyến đường đều bị phong tỏa nên đã chuyển hướng sang Ukraine.
Vụ xả súng đêm 22 tháng 3 tại nhà hát Crocus ở ngoại ô Moscow khiến ít nhất 143 người chết và hàng trăm người bị thương.
ISIS-K, chi nhánh tại Afghanistan của IS, đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công và công khai video cho thấy.
Tay súng sát hại dân thường.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga SBS đã bắt 11 người, trong đó có 4 tay súng trực tiếp tấn công nhà hát Crocus.
Mới đây, đại diện nhóm khủng bố khét tiếng nhà nước Hồi giáo tự xưng IS kêu gọi người ủng hộ tấn công vào các nước phương Tây.
và đồng minh sau khi nhận trách nhiệm về vụ khủng bố vào nhà hát Nga.
Reuters đưa tin, người phát ngôn IS Abu Huzaifa al-Ansari đã khen ngợi vụ khủng bố tàn bạo nhằm vào nhà hát Moscow tuần trước, khiến 143 người thiệt mạng.
Trong một thông điệp được ghi âm phát trên ứng dụng tin nhắn Telegram hôm 28 tháng.
Phần tử khủng bố này thậm chí đã kêu gọi chân rết của IS nhắm mục tiêu vào quân thập tự chinh ở khắp mọi nơi, đặc biệt là ở Mỹ, châu Âu và Israel.
IS nhánh Afghanistan, ISIS-K, đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công khủng bố đẫm máu nhất trong 20 năm qua trong lãnh thổ tại Nga, tại nhà hát Crocus City Hall.
Hồi đầu tuần, kênh truyền thông của ISIS-K đã đăng tải thông điệp cảnh báo tiếp tục tấn công nhằm vào Nga.
Tuy nhiên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 27 tháng 3 nói rằng Moscow rất khó tin rằng IS có khả năng tiến hành.
Một cuộc tấn công như vậy.
Các nhà điều tra Nga hôm 18 tháng 3 cho biết họ đã tìm thấy những bằng chứng cho thấy các tay súng trong phòng hòa nhạc có liên quan đến những người.
Theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine, một nhận định ngay lập tức bị Mỹ bác bỏ và gọi là vô căn cứ.
Ukraine tuyên bố không có liên quan tới vụ việc. Trong khi đó, Mỹ khẳng định có thông tin tình báo cho rằng ISIS-K là bên duy nhất tiến hành vụ khủng bố.
ISIS-K đã không ít lần bày tỏ tham vọng tấn công vượt ra ngoài biên giới, nhấn mạnh rằng lãnh thổ của Hồi giáo không bao giờ bị giới hạn ở Afghanistan, mà còn rộng hơn nhiều.
Mặt khác, vụ tấn công khủng bố của Nga cũng cho thấy mối đe dọa từ ứng dụng tin nhắn Telegram. Điện Kremlin hôm 28 tháng 3 đã kêu gọi chủ sở hữu Telegram Pavel Durov hãy chú ý hơn sau khi.
Truyền thông Nga nói rằng ứng dụng tin nhắn này đã được sử dụng để giúp chiêu mộ các tay súng tấn công nhà hát.
Ông Durov, một người sinh ra ở Nga, là nhà sáng lập Telegram và ứng dụng này hiện có trụ sở tại Dubai. Ông hiện có hai quốc tịch Pháp và UAE và sống tại Dubai.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng Nga không cố ý định chặn Telegram, nhưng kêu gọi ông Durov cần phải chú ý với các hoạt động trên ứng dụng này.
Ông Peskov nói, chúng tôi mong đợi sự chú ý nhiều hơn từ Pavel Durov bởi vì nguồn tài nguyên này có thể trở thành một công cụ trong tay những kẻ khủng bố và được sử dụng cho mục đích khủng bố.
Ông Durov sau đó cho biết các biện pháp đã được thực hiện ngay lập tức để ngăn chặn những gì một loạt người dùng không rõ danh tính đăng các tin nhắn kêu gọi thực hiện các hành động bạo lực mới.
Hàng chục nghìn nỗ lực gửi tin nhắn như vậy đã bị chặn và hàng nghìn tài khoản đã bị chặn vĩnh viễn.
Ông Durov cho biết, từ tuần tới, Telegram sẽ dùng các cơ chế trí tuệ nhân tạo để lọc các nội dung. Telegram không phải là nơi dành cho thư rác hoặc kêu gọi bạo lực.